Tiếp tục chương trình làm việc sáng nay, Quốc hội tiến hành thảo luận tại hội trường về dự án Luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Đây là văn bản pháp lý quan trọng điều chỉnh hoạt động của lực lượng cảnh sát biển và trách nhiệm phối hợp của các cơ quan ban ngành khác.
Theo ý kiến của một số đại biểu, Luật Cảnh sát biển Việt Nam đã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền.
Quyền chủ quyền và quyền tài phán quốc gia trên biển, bảo vệ an ninh trật tự an toàn môi trường biển.
Bảo đảm việc chấp hành pháp luật trên biển và yêu cầu hội nhập quốc tế.
Đồng tình với sự cần thiết phải ban hành luật cảnh sát biển Việt Nam, các đại biểu nhận định tình hình vùng biển diễn biến ngày càng phức tạp, khó lường.
Vì vậy, nhiệm vụ của cảnh sát biển ngày càng nặng nề hơn.
Đề nghị trong luật cần quy định rõ hơn nhiệm vụ của cảnh sát biển và vị trí chức năng của cảnh sát biển Việt Nam.
Tôi nhất trí với vai trò nòng cốt của Cảnh sát biển Việt Nam về phối hợp hoạt động trên biển.
Về trách nhiệm quản lý nhà nước của các bộ ngành quy định tại điều 44, điều 45 trong dự thảo luật.
Cần được cụ thể hóa hơn để làm rõ trách nhiệm của từng bộ ngành liên quan trực tiếp đến hoạt động của cảnh sát biển.
Điều 6, tổ chức công dân Việt Nam tham gia thực hiện nhiệm vụ huy động người, phương tiện của cảnh sát biển là cần thiết.
Nhưng đề nghị cũng phải nói rõ bắt buộc tham gia đóng góp phương tiện trong trường hợp cụ thể.
Để tránh tùy tiện làm khó cho tổ chức cá nhân phương tiện tham gia.
Tôi đề nghị giữ nguyên chương 2 trong dự thảo luật vì chương này có 3 điều.
Ghi như vậy sẽ định hình, xác định rõ hơn về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của cảnh sát biển.
Tuy nhiên, cũng cần nói rõ cụ thể nhiệm vụ nào là chủ trì, nhiệm vụ nào là phối hợp.
Để không trùng lắp với các lực lượng có nhiệm vụ trên biển như hải quan, bộ đội biên phòng, kiểm ngư, lực lượng công an.
Một số đại biểu thì đề nghị ban soạn thảo đối với việc xác định lực lượng cảnh sát biển có phải là lực lượng vũ trang hay không.
Vì điều này sẽ quyết định đến việc quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của lực lượng cảnh sát biển. Thực tế thời gian qua, cảnh sát biển.
quy định cảnh sát biển thuộc lực lượng vũ trang nhân dân là phù hợp
Trang nhân dân. Khoản C điều 22 của luật này cũng khẳng định cảnh sát biển là cơ quan chuyên trách bảo vệ an ninh quốc gia. Như vậy, việc quy định cảnh sát biển thuộc lực lượng vũ trang nhân dân là phù hợp. Làm cái điều này, xác định cái điều này không ngại gì với quốc tế.
Bởi vì hiện nay thì tình hình cái vùng biển của chúng ta diễn biến hết sức phức tạp và khó lường, các đại biểu đều biết cái việc này.
Và nếu như không tăng cường sức mạnh và phương tiện trang bị và quản lý cái vùng biển.
Trong đó cái cảnh sát biển của chúng ta thì rõ ràng là chúng ta sẽ đánh mất cái vai trò của lực lượng cảnh sát biển nếu không xác định là lực lượng vũ trang.
Về vấn đề này, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cho rằng lực lượng cảnh sát biển giống như lực lượng biên phòng trên đất liền.
Và là lực lượng tham gia đầu tiên khi đất nước có chiến tranh, giống như lực lượng biên phòng.
Nên không có lý do gì không coi đây là lực lượng vũ trang.
Trong phiên họp chiều nay, các đại biểu Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2018 và thảo luận ở.